Vậy thì thưa đồng thầy Đỗ Thị Luyên, chúng ta cần phải lưu ý những điều gì, cần có phải điều gì cấm kỵ hay không khi mà chúng ta thực hiện những nghi thức cúng giao thừa? Dạ. Theo tôi thì khi mà cúng giao thừa thì mình rất là lưu ý, tại vì cái thời khắc mà các vị quan ấy, các vị quay đi gọi chỉ đi ngang qua thôi, đi ngang qua để chứng cho tấm lòng của gia chủ.
Thế thì chắc chắn là mình phải chuẩn bị các cái mâm cỗ cúng là từ trước khi thời khắc giao thừa đến, và mình đã bày biện xong rồi, đến khi tới giao thừa mình chỉ việc bắt đầu là coi như khấn cúng.
Thế và thêm một cái nữa là riêng cái mâm cỗ mà để cúng ở ngoài sân đấy thì tuyệt đối không được đặt ở dưới sát mặt đất mà phải đặt ở trên bàn cao để tỏ lòng coi như kính trọng đến các vị thần.
Đó là những cái điều mà mọi người cần phải chú ý khi mà chúng ta thực hiện nghi thức.
Đúng không ạ? Và sau lễ cúng giao thừa thì có một cái tục lệ rất là tốt đẹp mà chúng ta cũng đã duy trì trong cái truyền thống của dân tộc Việt Nam, đó là đi lễ chùa đầu năm.
Thưa giáo sư Lê Văn Lan, ông có thể chia sẻ cụ thể.
Hơn về ý nghĩa của cái tục đi chùa không ạ?
Cái tục đi lễ chùa là một cái tục vào ngày Tết và đêm giao thừa đấy là cái điều rất quan trọng đối với các làng mạc xã thôn.
Thì chùa là cái nơi thỏa mãn cái điều mà mong ước, cái điều mà giải khuây, cái điều mà cần được khích lệ.
Có thể thấy rằng.
Bây giờ thì cửa chùa đã rộng mở với tất cả mọi người đến để cầu mong cho mình sức khỏe và may mắn.
Tuy nhiên thì không phải là ai cũng biết những cái phép tắc khi mà chúng ta đến chùa làm như thế nào cho đúng.
Đi chùa làm sao để cho nó đúng cái tâm thế của mình đi chùa.
Cái thứ nhất, trước hết là đi chùa là kính Phật trước.
Xong rồi cái sự cầu mong của mình để nó được tốt đẹp thì muốn cầu gì thì cầu.
Nhưng mà làm sao phải để cho bản thân mình là phải hướng tới cái sự.
Gọi rằng là chân thiện.
Mỹ đi chùa thì năm là phải ăn mặc sao cho trang nghiêm lịch sự.
Rồi phải có cái tỏ cái lòng thành kính đã.
Và dịp năm mới thì tất cả chúng ta thì đều mong muốn đến chùa để được thanh thản hơn.
Để được cầu mong những cái điều tốt đẹp hơn cho sức khỏe, cho may mắn cho mọi người.
Tuy nhiên thì trước những cái tác động của dịch bệnh Covid 19 thì rõ ràng là việc đến chùa cũng bị hạn chế hơn.
Và chúng ta cũng phải đặt ra những cái yêu cầu về công tác phòng chống dịch.
Vậy thì hai vị khách mời có khuyến cáo gì đến với lại người dân hay không ạ? Đầu tiên thì xin mời giáo sư Lê Văn Lan. Ấy là Phật tại tâm, trước tiên là cái tấm lòng của mình. Cho nên từ cái tấm lòng ấy, nếu khó khăn và thậm
đầu tiên thì xin mời giáo sư lê văn ngan
Thì đến chùa là tiềm ẩn nhiều sự nguy hiểm, cho nên cái giải pháp và có thể rất là cần thiết.
Trong lúc này là sự giác ngộ, sự hiểu ra Phật tại tâm.
Vậy thì đồng thầy Đỗ Thị Luyên thì sao ạ?
Theo tôi thì cũng đúng như là giáo sư nói đấy ạ.
Tôi, quan điểm của tôi thì cũng là Phật tại tâm.
Thì đầu năm thì chúng tôi cũng thường là hay.
Tổ chức các cái khóa hành hương, đi lễ Phật, lễ Thánh ở các coi như đền chùa.
Thường xuyên thì như vậy thì thực sự năm vừa rồi thì vì dịch bệnh không đi được.
Thì tôi cũng cảm thấy là quay nhớ, gọi rằng là nhớ chùa, nhớ đền, những cái nơi mà mọi năm mình thường hành hương.
Nhưng mà thôi, bây giờ trong cái tình hình dịch bệnh như thế này đấy.
Thì tôi nghĩ là đúng là như giáo sư đã nói, tôi nghĩ là nên hạn chế.
Nên hạn chế để đến đi chuyến lễ chùa đầu năm.
Mà ở nhà mình cũng thể quán tưởng được.
Mình có thể quán tưởng được rằng là đấy, mình đang đi chùa đấy, cái tâm mình hướng đến Phật.
Thì tức là coi mình đã đến chùa rồi.
Còn nếu bắt buộc mà phải đến chùa nữa.
Thì tôi nghĩ là mọi người nên thực hiện nghiêm chỉnh cái thông điệp 5K.
Để rồi coi như là giữ an toàn cho bản thân mình này.
Giữ an toàn cho gia đình mình và giữ an toàn cho toàn xã hội.
Xin được cảm ơn những chia sẻ rất là hữu ích của hai vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay.
Và có lẽ rằng như hai vị khách mời cũng vừa chia sẻ.
Đó là tất cả chúng ta đều từ tâm mà ra.
Chứ không hướng tới, không làm những cái điều gì quá để hướng thành.
Để trở thành mê tín dị đoan.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn hai vị khách mời. Dạ.